Theo ghi nhận của sàn giao dịch việc làm Hà Nội, dịp cuối năm nhiều doanh nghiệp đã tăng đăng ký tuyển số lượng lớn nhân viên.
Trong đó tập trung vào các ngành nghề như là nhân viên kỹ thuật, nhân viên kinh doanh, công nhân sản xuất, cơ khí, hàn, xây dựng, hành chính, nhân sự, nhân viên kinh doanh, bán hàng, kế toán.
Nhiều chuyên gia nhận định từ nay đến Tết Nguyên đán năm 2021, nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp còn tăng cao.
Cơ hội việc làm tập trung chủ yếu vào nhóm 26 đến 35 tuổi. Mức lương trung bình các doanh nghiệp trả cho người lao động dịp cuối năm từ 5 đến 20 triệu đồng.
Trong đó mức 5 đến 7 triệu đồng một tháng dành cho lao động chưa có tay nghề, sinh viên mới ra trường hoặc các công việc thời vụ bán thời gian.